hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của loại tội phạm này. Một chuyên án mang bí số 112N được Công an tỉnh Bình Dương triệt phá đã cho thấy những cuộc đấu trí trên không gian mạng thực sự là những cuộc chiến cam go và đầy căng thẳng.
Thủ đoạn sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy không xa lạ, nhưng ngay cả những người có trình độ hiểu biết, có sự va chạm xã hội cũng rất dễ bị mắc bẫy.
Trần Gia Nam danh nghĩa là giám đốc một công ty xuất nhập khẩu, từng tham gia hoạt động mua bán hóa đơn khống để chuộc lợi.
Mới đây đã trở thành nạn nhân của một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Thương vụ làm ăn mà anh này tưởng là chắc cú, không ngờ lại khiến anh ta trở thành nạn nhân của một cú lừa ngoạn mục. Theo hồ sơ vụ án.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Để hợp thức hóa nguyên liệu đầu vào, giá trị gần 1,2 tỷ đồng.
Theo thỏa thuận, Nam sẽ được hưởng số tiền hoa hồng là 3%, tương đương khoảng 30 triệu đồng.
Khi mà anh Nam mang cái hóa đơn giá trị gia tăng đến thì kèm theo cái tiền là 1 tỷ 164 triệu để chuyển cho đối tượng.
Trên cơ sở đó thì đối tượng sẽ sau khi nhận tiền qua cái tài khoản.
Thì đối tượng phải ủy nhiệm chi để trả lại số tiền này và đồng thời để mà trả cái tiền huê hồng 3%.
Sau khi nhân viên của chỗ anh Nam đã chuyển tiền cho đối tượng.
Thì trong lúc đó thì đối tượng thì cũng đã ký cái ủy nhiệm chi để cho ngân hàng làm thủ tục.
Chuyển trả ngược cái dòng tiền này về cho Trần Gia Nam.
Nhưng mà trong khi đó thì một đối tượng khác đi cùng với đối tượng này.
Thì khi mà nhận được cái thông tin từ cái ngân hàng đã chuyển tiền vào.
Thì đối tượng khác ngồi ở bên ngoài.
Thì dùng internet banking chuyển qua một cái tài khoản khác thì chiếm đoạt số tiền này.
Làm việc với đại diện ngân hàng nơi giao dịch này được thực hiện.
Cơ quan điều tra xác định chứng minh nhân dân mà đối tượng thực hiện giao dịch với tên Lê Như Chiến là giả.
Trong khi đó, dòng tiền đã được luân chuyển qua ba tài khoản ngân hàng.
Do ba người khác nhau là chủ tài khoản.
Và cuối cùng, số tiền được rút từ ngân hàng Vietinbank mang tên Nguyễn Văn Sức.
Một số khoản nhỏ lẻ được rút ở các cây ATM quận 2, tp Hcm.
Các chứng minh thư này được xác định đều là giả.
Thì các đối tượng đã lấy được các thông tin từ các con người thật.
Xong đó các đối tượng làm giả chứng minh nhân dân này, căn cước công dân này, ra ngân hàng để mở tài khoản ngân hàng.
Và khi mà mở được tài khoản ngân hàng rồi thì các đối tượng có thể tùy ý rút tiền từ cái tài khoản đó.
Và khi mà làm được tài khoản ngân hàng thì cái ATM thì vẫn rút bình thường.
Về bản chất thì các ngân hàng thì không thể nhận dạng được các chứng minh nhân dân nó là giả hay thật.
Cho nên là ngân hàng vẫn làm và tạo tài khoản cho các đối tượng.
Theo thông tin bị hại thì cơ quan điều tra tiến hành là xác minh các tài khoản để tìm ra đối tượng thụ hưởng cái số tiền đó.
Thì qua xác minh thì đối tượng mở tài khoản có tên là Lê Như Chiến.
Lê Như Chiến thì qua xác minh do ngân hàng cung cấp thì Lê Như Chiến có theo số chứng minh á, thì ở Thanh Hóa.
Qua xác minh thu thập các chứng từ ở ngoài Thanh Hóa thì cho bị hại xác.

Đối tượng Lê Như Chiến tại Thanh Hóa là không phải đối tượng mà liên hệ với bị hại.
Tại vì bị hại có gặp đối tượng tại ngân hàng VIB tại Hội An.
Do đó thì mình loại trừ ra đối tượng người ở ngoài Lê Như Chiến ngoài Thanh Hóa là đối tượng gây án.
Phối hợp với ngân hàng để xác minh thông tin, cơ quan điều tra xác định.
Người là giám đốc công ty.
Tên là Lê Duy Chiến khai báo bị mất giấy tờ.
Vì vậy nhận định đối tượng đã lấy thông tin để làm giả giấy tờ.
Vì các thông tin để lại đều là giả, số điện thoại dùng tạo tài khoản ngân hàng là sim rác.
Manh mối điều tra vụ án gần như không có.
Cơ quan công an gần như không thể lần theo tài khoản ngân hàng để truy tìm đối tượng.
Manh mối duy nhất còn lại chính là hình ảnh thật của đối tượng.
Được lưu giữ trong hệ thống camera ngân hàng khi những tên này đến mở tài khoản tại ngân hàng.
Giao dịch với bị hại, rút tiền tại quầy giao dịch và các cây ATM.
Khẳng định con người đến thực hiện các giao dịch này phải là thật.
Nhưng để tìm ra con người thật đằng sau những chứng minh thư giả và thương vụ lừa đảo tiền tỷ.
Là một cuộc chiến cả trên không gian mạng.
lẫn ngoài đời thực.
Tổ chức lực lượng để truy xét ngay thì xác định rằng ngoài cái hình ảnh đối tượng là thật.
Tức là đối tượng mà tới ngân hàng để giao dịch với nhân viên của ông Trần Gia Nam.
Thì ngoài ra là tất cả các thông tin từ thông tin công ty, rồi thông tin về tên.
Tên của người giao dịch, vân vân là giả hết.
Kể cả số điện thoại rất đẹp mà đối tượng này sử dụng để liên lạc với bị hại.
Cũng là số điện thoại mà đối tượng thuê mướn ở trên mạng.
Vì vậy này lúc bước đầu cái việc truy xét thông tin cực kỳ ít ỏi và gặp rất là nhiều khó khăn.
Chúng tôi mới lần theo những dấu vết nhỏ nhặt như đường đi của dòng tiền.
Rồi các dấu vết về tài liệu điện tử, rồi lời khai của các nhân chứng.
Rồi các camera mà chúng tôi thu được qua hệ thống camera.
Cũng trong khoảng cuối năm 2020, từ thông tin của mạng lưới hình sự toàn quốc.
Công an Bình Dương phát hiện tại Cần Thơ và một số địa bàn khác.
Cũng xảy ra các vụ án với thủ đoạn tương tự.
Thiệt hại ban đầu khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Đây là những căn cứ để cơ quan điều tra ra quyết định xác lập chuyên án mang bí số 112N.
Nhằm huy động nhiều lực lượng tham gia phá án.